Đất điều chỉnh là gần 39.000 m2. Tổng mức đầu tư là 42 tỷ 261 triệu đồng. Dự án sẽ hoàn thành vào năm 2016. Tuy nhiên cho đến nay.
Vào thực hiện mới chỉ hoàn thành được 80% dự án. Không bảng hiệu tên dự án, quy mô công trình, không bản vẽ phối cảnh được đặt tại công trường xây dựng như vốn phải có. Dọc hai bên đường nội bộ, những ngôi nhà đang xây dựng dang dở, những ngôi nhà đã hoàn thiện có người ở. Những quán cà phê, nhà hàng sang trọng được xây lên. Đất chưa có nhà thì đã được phân lô rõ ràng như thế này. Hệ thống đèn chiếu sáng đã hoàn thiện khắp khu vực. Đây đó là những chiếc máy cẩu đang tiếp tục san nền để chuẩn bị xây dựng một ngôi nhà mới. Nhìn ở một góc khác, người ta sẽ thấy đây là một dự án đã hoàn thiện. Thế nhưng không, dự án đầu tư xây dựng kinh doanh hạ tầng khu dân cư khu 7 thị trấn Cái Rồng vẫn chưa được hoàn thiện bởi con đường này.
Trục chính và dự án vẫn chưa được giải tỏa.
Vậy nguyên nhân là vì đâu?
Mốc giới của con đường này là không minh bạch, không cắm mốc giới.
Mà cứ mỗi năm lại vẽ đấy, như ở cái tường nhà tôi kia là họ cứ vạch.
Cứ một lần mà có cái đoàn nào đến thì họ lại vạch.
Mùng 1 tháng 3 vừa rồi, năm 2019 vừa rồi.
Tức là cái ban xuống đo đất là ví dụ như tim đường nó nằm ở đây, góc đây.
Thế bây giờ kéo giật vào bên trong 1 mét. Đấy, để là lấy lấn sang đất gia đình tôi.
Cho nên là cái đường này thì tôi nghĩ cái đường này là đường công ty Thống Nhất muốn bán đất bán nền thì anh phải làm cái đường này.
Nhưng mà nó không làm, nó dựa vào chính quyền của dân, lấy đất của dân giá rẻ. Đấy.
Và lấy đất của dân để mà bán cho công ty Thống Nhất.
Người dân cho biết.
Sau khi làm đoạn đường bên trên, vì khu vực này có nhiều bà con chưa đồng ý nhận bồi thường từ Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn.
Nên công ty thống nhất để lại chờ giải phóng mặt bằng.
Thế nên mới có chuyện công ty Thống Nhất mang cuốc xẻng vào đào mương thoát nước lộ thiên như thế này.
Làm cho mỗi khi mưa xuống, nước không kịp thoát, đọng lại thành những vũng lớn, gây ô nhiễm môi trường, nguy hiểm cho người dân và trẻ nhỏ sinh sống tại đây.
Cái bức xúc nhất của tôi và người dân ở đây.
Là công ty Thống Nhất này làm cái đường này, hai đầu đường làm cao lên, chúng tôi ở giữa là trũng, là mỗi lần mưa xuống là dân ở đây là sống ở trong ngập lụt và rất ô nhiễm.
Trao đổi với chúng tôi, những hộ dân có đất bị thu hồi nằm trong dự án phản ánh.
Việc không đồng thuận với dự án vì Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn tổ chức thu hồi đất, giải phóng mặt bằng để giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại thủy sản Thống Nhất.
Thực hiện dự án đầu tư xây dựng kinh doanh hạ tầng.
Khu dân cư khu 7 thị trấn Cái Rồng là chưa đúng thẩm quyền, trái pháp luật. Bởi người dân cho rằng đây là dự án kinh doanh thương mại.
Không phải dự án có mục đích chính là phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia, lợi ích công cộng.
Do đó, chủ đầu tư phải thỏa thuận bồi thường với người bị thu hồi đất theo luật đất đai năm 2013.
Không những vậy, việc Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn thực hiện thu hồi giải phóng mặt bằng, áp giá đền bù cho các hộ dân không thỏa đáng.
Dự án không công khai minh bạch với người dân.
Nếu như nhà nước lấy thì Ủy ban huyện có quyền giao cho anh kinh tế, anh kinh tế giao cho chủ đầu tư mới được.
Đây, huyện làm như thế là chúng tôi biết là sai hoàn toàn, chúng tôi không ủng hộ cái này.
Giá thu hồi là phải thỏa thuận với dân.
Cái trung tâm phát triển quỹ đất này, bên công ty Thống Nhất này nó là chủ đầu tư, nó phải bàn bạc với dân.
Nhưng mà suốt.
Trong cái thời kỳ cho đến giờ thì không có cái nhà nào bàn bạc cả, mà chỉ có ở trên huyện.
Đấy, thì là ở công ty Thống Nhất là có nói là nếu huyện làm việc là mấy dân.
Thì công ty này chỉ cần có đất sạch là nó ok.
Chúng tôi thấy như thế là nó còn là không đúng, bởi vì nó ép dân ở cái chỗ là huyện dùng chính quyền.
Dùng pháp lý và dùng chính quyền để ép dân.
Có bàn bạc đâu, không họp dân, cũng như là anh Khải vừa nói, không họp dân, không.
Khai, không minh bạch, không có niêm yết.
Hơn nữa, người dân cũng khẳng định đất của họ là đất khai hoang phục hóa lấn biển.
Từ khoảng những năm 1979, 1990, họ đã sinh sống ổn định, nghiêm túc thực hiện nghĩa vụ đóng thuế.
Kê khai sử dụng theo đúng quy định của pháp luật, yêu cầu của chính quyền địa phương.
Đồng thời phát triển kinh tế trên đất và không có bất kỳ tranh chấp với ai.
Nên khi xảy ra sự việc, người dân đã gửi đơn kiến nghị, khiếu nại tới các cấp chính quyền địa phương.
Để mong được giải đáp. Tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa nhận được câu trả lời.
Trước những khúc mắc của người dân, chúng tôi đến liên hệ làm việc với công ty trách nhiệm.
Hạn đầu tư thương mại thủy sản Thống Nhất để tìm hiểu thông tin.
Mặc dù đã gửi giấy giới thiệu và đặt lịch hẹn từ trước.
Nhưng hôm nay, chúng tôi đã được đón tiếp như thế này.

Chỉ cần qua báo với bảo vệ để biết là mình đến công tác thôi. Thì em gửi cái lịch đấy cho chị Trầm thì chị Trầm báo sao? Tất cả mọi việc liên hệ thủ tục các thứ đều là chị Trầm làm việc trực tiếp với sếp, sau đấy là chị sẽ tự liên hệ. Bọn em chỉ là người văn phòng ở đây và lễ.
Không còn cách nào khác, chúng tôi rời khỏi công ty Thống Nhất với rất nhiều câu hỏi.
Vì sao công ty lại né tránh việc trao đổi thông tin để làm rõ những sự việc người dân phản ánh?
Phải chăng dự án đầu tư xây dựng kinh doanh hạ tầng khu dân cư khu 7 thị trấn Cái Rồng?
Thực sự có điều gì đó không ổn.
Trong buổi làm việc với chúng tôi về các nội dung người dân phản ánh đến truyền hình Công an Nhân dân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn khẳng định.
Vân Đồn thì nó có khác so với các huyện thị khác.
Đối với các huyện thị khác thì câu chuyện là huyện thu hồi đất, giải phóng mặt bằng là thuộc chức năng của huyện là đương nhiên.
Nhưng mà huyện thì vừa là huyện vừa là ban quản lý khu, vừa là huyện lại vừa là khu kinh tế.
Được Thủ tướng Chính phủ thành lập từ năm 2007.
Theo quy định của cái nghị định 29 ấy, thì thành lập khu kinh tế.
Thì tức là đối với lại cái quỹ đất mà.
Giải phóng mặt bằng sạch xong, giao cho ban quản lý khu kinh tế.
Thì lúc đó người ta sẽ kêu gọi thu hút các dự án đầu tư vào.
Nhưng ở đây là huyện đang thực hiện giải phóng mặt bằng cái dự án đầu tư.
Nằm trong kế hoạch sử dụng đất được Ủy ban tỉnh phê duyệt.
Và quyết định phê duyệt dự án đều là phê duyệt dự án, phê duyệt quy hoạch đều cơ quan nhà nước phê duyệt.
Nên là huyện thực hiện giải phóng mặt bằng và giao cho chủ đầu tư thực hiện dự án.
Chứ không phải giao cho ban quản lý kinh tế.
Ngoài ra, đồng chí trưởng phòng tài nguyên huyện Vân Đồn cũng đưa ra các căn cứ pháp lý để khẳng định rõ những điều trên.
Tại cái văn bản số 461 ngày 12 tháng 4 năm 2016 của Tổng cục Quản lý đất đai.
Thì về hướng dẫn các việc thực hiện thu hồi các dự án trong địa bàn kinh tế.
Thì đối với cái nội dung này thì Tổng cục Quản lý đất đai thì cũng trả lời rất là rõ.
Là đối với dự án này thì thuộc thẩm quyền là nhà nước thu hồi đất.
Và một cái văn bản nữa Ủy ban tỉnh.
Là cũng hướng dẫn cái việc.
Nhà nước thu hồi đất chứ không phải là thỏa thuận.
Thì ban tỉnh có cái văn bản số 2705 ngày 17 tháng 5 năm 2016 của tỉnh Quảng Ninh.
Về việc giải quyết vướng mắc liên quan đến chính sách thu hồi đất tại địa bàn khu kinh tế.
Thì tại cái văn bản đấy cũng có nêu.
Trích nguyên có đoạn nêu là các dự án đầu tư sử dụng đất trong khu kinh tế.
Phù hợp với quy hoạch chi tiết xây dựng được cấp thẩm quyền phê duyệt.
Trong khu kinh tế thuộc thẩm quyền nhà nước thu hồi đất.
Thì cũng khẳng định luôn là cái việc.
Đối với dự án này.
Có thu hồi và cấm và thực hiện nhà nước thu hồi đất.
Không phải là doanh nghiệp thỏa thuận.
Đối với đơn giá bồi thường.
Cho các hộ dân bị thu hồi.
Thì Ủy ban nhân dân huyện căn cứ vào giá.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
tại quyết định số năm trăm hai mươi hai
ngày hai mươi ba tháng hai năm hai nghìn mười sáu
Về việc phê duyệt giá đất cụ thể.
Tính tiền bồi thường giải phóng mặt bằng.
Thực hiện đầu tư xây dựng kinh doanh hạ tầng.
Khu dân cư khu 7 thị trấn Cái Rồng, huyện Vân Đồn.
Trong quá trình trao đổi.
Đồng chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn.
Cũng cho biết.
Về con đường chưa hoàn thiện tại dự án.
Đi ngang trước mặt hộ bà Cống.
Và các hộ gia đình.
Đó là đường của chủ đầu tư.
Đồng thời khẳng định.
Ủy ban huyện cũng khẳng định.
Dự án đầu tư xây dựng kinh doanh hạ tầng.
Khu dân cư khu 7 thị trấn Cái Rồng.
Là dự án đầu tư phát triển.
Khu đô thị, phát triển hạ tầng.
Dự án này thì.
Được cơ quan nhà nước phê duyệt.
Chấp thuận chủ trương đầu tư.
Và cơ quan nhà nước cũng là.
Là người phê duyệt dự án đầu tư.
Giao cho một cái.
Đầu tư thực hiện hạ tầng.
Sau đó bàn giao lại.
Cho địa phương để quản lý.
Và đơn vị chủ tư.
Sau khi mà đối trừ các cái.
Cái khoản chi phí đã bỏ ra.
Ứng trước để giải phóng mặt bằng.
Và chi phí để đầu tư.
Thì đơn vị chủ đầu tư.
Đầu tư người ta được.
Tỉnh giao cho một cái quỹ đất.
Để thu hồi lại vốn đầu tư.
Và có một cái phần.
Về cái lợi nhuận.
Sau đầu tư.
Vì vậy là huyện cũng khẳng định.
Là dự án này.
Là dự án do nhà nước thu hồi đất.
Trước những thông tin mà Ủy ban nhân dân huyện trả lời.
Người dân thì người dân vẫn không đồng thuận.
Bởi họ cho rằng.
Những văn bản quyết định của Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn.
Lấy làm căn cứ.
Là không phù hợp với luật đất đai năm hai nghìn mười ba.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã tìm đến Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Để tìm câu trả lời cuối cùng.
Tuy nhiên, đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cho chúng tôi biết, sự việc đã được giao thanh tra tỉnh.
Để làm rõ.
Nên chưa thể trả lời phóng viên được.
Kính thưa quý vị, thưa các bạn.
Thực tế cho thấy đây là dự án.
Được Ủy ban nhân dân huyện khẳng định.
Là dự án giao đất có thu tiền.
Khi đó, chủ đầu tư được.
Phép bán các lô đất để thu hồi lại vốn.
Tuy nhiên, dự án này.
Vẫn còn nhiều bất cập như dự án.
Chưa hoàn thiện, chưa bàn giao.
Cho Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn.
Nhưng các lô đất đã được giao bán.
Với giá từ 25 đến 30 triệu đồng.
Trong khi đó.
Hai hộ dân có đất trong dự án.
Vẫn đang tiếp tục đấu tranh để tìm lại.
Quyền lợi của mình.
Những người có nhà bị cưỡng chế như.
Bà Cống sẽ vẫn chưa có nhà.
Để trở về.
Truyền hình Công an Nhân dân kính đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ubnd huyện Vân Đồn.
Sớm giải quyết sự việc.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn.
Là nơi gần dân sát dân.
Nên tổ chức một buổi đối thoại trực tiếp.
Với 12 hộ gia đình trên.
Để tìm ra hướng giải quyết.
Tránh tình trạng khiếu kiện, khiếu nại kéo dài.
Gây mất trật tự an ninh địa phương.
Intv sẽ tiếp tục theo dõi.
Và phản ánh khi có thông tin mới.
Về các nội dung này.